Đến với tin tức an ninh trật tự. Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với công an huyện Hưng Hà và công an thị trấn Hưng Nhân.
Vừa bắt đối tượng Trần Bá Lượng, trú tại thị trấn Hưng Nhân, huyện Hưng Hà.
Vì hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra trên người và nơi ở của đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ một bánh heroin có tổng trọng lượng hơn 200 gram.
Mươi túi nhỏ chứa hơn 28 gram ketamin.
cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lượng khai nhận.
Mua số ma túy trên, sau đó chia ra các túi nhỏ để bán kiếm lời.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Được biết đây là điểm bán phức tạp về ma túy gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Việc bắt giữ đối tượng Trần Bá Lượng, triệt xóa điểm phức tạp này.
Được nhân dân địa phương phấn khởi và đánh giá cao.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Ngọc Phước sinh năm 1987.
Trú tại thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào lúc 16 h 10 phút ngày 28 tháng 2, tại ấp Hải Sơn, xã Phước Hưng, huyện Long Điền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an xã Phước Hưng kiểm tra quán cà phê do Phước và vợ thuê để ở và kinh doanh.
Bắt quả tăng đối tượng đang tàng trữ một gói ni lông bên trong có chứa chất kết tinh màu không màu.
Trong suốt có trọng lượng khoảng 28 gram, Phước khai đó là ma túy đá.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện một khẩu súng kim loại màu đen cùng với 6 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Phước bước đầu khai nhận số ma túy trên là do Phước mua của một người đàn ông.
Đang xác minh nhân thân lai lịch vào trước đó một ngày.
Riêng khẩu súng cùng với 6 viên đạn, đối tượng khai được một người bạn tặng.
Một đối tượng lợi dụng sự sơ hở trong công tác bảo vệ của một trụ sở cơ quan.
Đóng trên địa bàn quận Hà Đông đã đột nhập vào và cậy khóa cửa hàng loạt phòng làm việc.
Lấy đi khoảng 200 triệu đồng tiền mặt, một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng, một chỉ vàng thần tài.
Đối tượng gây ra vụ trộm là Phạm Văn Đức sinh năm 1989 ở xã Đồng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Đức đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận.
Vào đêm ngày 19 và dạng sáng ngày 20 tháng 2, lợi dụng thời điểm đêm tối trời mưa rét.
Đức đã đột nhập vào bên trong trụ sở và dùng tua nơ vít cậy phá cửa 23 phòng làm việc.
Lấy đi khoảng 200 triệu tiền mặt, một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng và một chỉ vàng thần tài.
Số tài sản trộm cắp được Đức dùng để trả nợ.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu, mở rộng vụ án, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mặc dù đã có nhiều khuyến.
Cáo của các cơ quan chức năng về tình trạng lừa đảo qua mạng xã hội trong thời gian gần đây.
Thế nhưng không ít người dân vẫn trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Và điều đáng nói là có nhiều trường hợp dù bị lừa đến hàng tỷ đồng.
Nhưng cũng không dám trình báo với cơ quan chức năng.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh tại địa bàn tỉnh Sơn La.
Đây là đối tượng Nguyễn Tuấn Anh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản bằng mạng xã hội.
Theo đó, vào tháng 8 năm 2023.
Người bị hại có quen Tuấn Anh.
Và được đối tượng này dạy nghề làm nêu.
Với học phí là 3 triệu đồng một tháng.
Quá trình học nghề.
Đối tượng Tuấn Anh lén chụp hình nhạy cảm.
Rồi đe dọa nạn nhân phải chuyển khoản số tiền.
Triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi chiếm đoạt được số tiền 10 triệu đồng.
Đối tượng Tuấn Anh tiếp tục đăng tải.
Chia sẻ hình ảnh lên mạng xã hội.
Nhằm đe dọa, cưỡng đoạt tài sản của người bị hại.
Do lúc đấy tình hình dịch Covid.
Thì em đã.
Nghỉ trên thành phố nên không có việc làm.
Sau đó thì.
Trước khi tống tiền chị Trang.
Thì em có nhắn tin hỏi vay tiền.
Nhưng chị không đồng ý nên là.
Lúc đấy em đang cần tiền để chữa bệnh.
Cho nên là em mới.
Đăng ảnh nhạy cảm để tống tiền chị. Dạ.
Bây giờ thì em đã nhận thức ra được.
Hành vi vi phạm pháp luật của mình rồi.
Và xin là.
Sẽ được rút kinh nghiệm về sau ạ.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Các đối tượng lừa đảo trên không gian mạng thường sử dụng.
Các thủ đoạn như sử dụng mạng xã hội để yêu cầu.
Nộp tiền phạt vào các tài khoản ngân hàng.
Do các đối tượng chỉ định rồi chiếm đoạt.
Giả danh cán bộ nhà nước, công an.
Gọi điện thông báo chủ thuê bao.
Có liên quan đến các vụ án, vụ việc.
Đang giải quyết, yêu cầu bị hại chuyển tiền.
Thủ đoạn của các đối tượng vô cùng tinh vi.
Xảo quyệt, gây khó khăn trong quá trình.
Đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội.
Của lực lượng công an.
Hiện nay trong việc đấu tranh.
Với các đối tượng trên không gian mạng.
Thì gặp một số khó khăn như sau.
Thứ nhất là việc các đối tượng sử dụng.
Tên tuổi, địa chỉ giả mạo.
Thứ hai là.
Các đối tượng mua bán số tài khoản.
Số điện thoại và chứng minh.
Thư trên mạng xã hội dễ dàng.
Thứ ba là việc phối hợp giữa các công ty.
Viễn thông và ngân hàng còn chậm trễ.
Từ đó gây ra nhiều khó khăn.
Trong việc xác minh và truy tìm đối tượng.
Trong năm 2021.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Đã phát hiện điều tra làm rõ.
Hai vụ, 40 đối tượng.
Với tổng tài sản bị chiếm đoạt hơn 19,4 tỷ đồng.
Khởi tố 28 vụ, 38 bị can.
Xử lý hành chính hai vụ, hai đối tượng.
Đây chỉ là con số.
Được cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Điều tra qua tin báo, tố giác của người dân.
Song thực tế còn không ít trường hợp.
Người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lại không trình báo với cơ quan chức năng.
Thì trong năm chúng tôi cũng đã.
Xây dựng rất nhiều những văn bản.
Tuyên truyền xuống đến cơ sở.
Ủy ban nhân dân các xã.
Rồi công an các xã.
Để phối hợp trong công tác tuyên truyền.
Và thực hiện các chỉ đạo.
Của cơ quan công an cấp trên.
Để tuyên truyền đến người dân.
Về các cái thủ đoạn.
Thường là các đối tượng sử dụng trên mạng xã hội.
Làm sao người dân khi dùng.
Phải đảm bảo cái yếu tố là bảo mật thông tin.
Và các cái thông tin.
Đưa ra trên mạng xã hội.
Thì cần phải cân nhắc một cách kỹ càng.
Mình có thể là ấn like hay là có thể là bình luận.
Thì cũng phải chọn lọc cái thông tin.
Đánh giá làm sao cái thông tin nó có đúng hay không.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Trước thủ đoạn ngày càng biến tướng của các đối tượng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng công nghệ cao, đồng thời tích cực tố giác.
Tội phạm tới cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các đối tượng có hành vi phạm tội.
Để kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Cũng vừa phát hiện vụ vận chuyển.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong khi đó tại thành phố Hải Phòng.
một năm trăm linh bộ kit test nhanh covid mười chín
Không rõ nguồn gốc cũng vừa bị công an quận.
Hồng Bàng phát hiện và bắt giữ.
Nội dung sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tại địa bàn tổ 10B phường Bắc Sơn.
Thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tổ công tác của công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Kiểm tra, phát hiện xe ô tô biển kiểm soát.
Do Nguyễn Văn Khôi.
1996, trú tại khu đô thị Văn Phú.
quận Hà Đông, thành phố Hà Nội điều khiển.
Vận chuyển 2.000 que xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ước tính lô hàng trên.
Có giá khoảng hơn 100 triệu đồng.
Khôi khai mua số que xét nghiệm covid mười chín.
Trên thị trường tự do.
Sau đó vận chuyển về thành phố Tam Điệp.
Tỉnh Ninh Bình bán kiếm lời.
Tại thành phố Hải Phòng, đội cảnh sát kinh tế.
Công an quận Hồng Bàng.
Kiểm tra ô tô của đối tượng Lại Văn Huy.
tuổi, trú tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Phát hiện trên xe có 1.500 bộ.
xét nghiệm nhanh covid mười chín
Trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, Huy không xuất trình.
Được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Số que thử covid mười chín trên.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận.
Lợi dụng sự khan hiếm các mặt hàng.
Phục vụ điều trị dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Nên đã mua số hàng hóa trên trôi nổi.
Ở ngoài thị trường, không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán kiếm lời.
Hiện công an quận Hồng Bàng.
Tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, bắt đầu từ sáng ngày hôm nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quân xử lý vi phạm giao thông.
Bằng hình thức trực tuyến qua mạng.
Việc này được kỳ vọng sẽ giúp người dân.
Không phải đi làm thủ tục mất 4 lần như hiện nay.
Thay vào đó sẽ ở nhà để nộp phạt.
Cụ thể, việc triển khai như vậy.
Sẽ có những lợi ích như thế nào? Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt xử lý vi phạm giao thông Phạm Hùng Xuân Thủy.
Thành phố Hà Nội. Nam thanh niên này.
Vi phạm lỗi vượt đèn đỏ.
Với lỗi vi phạm như vậy sẽ bị phạt hành chính.
1 triệu và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Sau khi được lực lượng chức năng tuyên truyền.
Thay vì phải thực hiện các bước nộp phạt.
Như hiện nay, người vi phạm đã sử dụng.
Nộp phạt trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Đây cũng là suy nghĩ chung.
Của không ít người vi phạm.
Nếu mà mình có thể nộp phạt trực tuyến.
Là có thể ra nhận bằng tại cái địa chỉ.
Hoặc là có cái dịch vụ giao tại nhà.
Thì em thấy nó sẽ khá là hữu ích trong cái thời điểm dịch này.
Cái địa điểm nộp phạt cũng như là.
Một số cái địa phương mà em không nắm rõ.
Cái địa điểm nộp ấy thì cái thời gian đi tìm cũng rất là lâu.
Nên là bây giờ mà có cái phương án.
Xử phạt ở trên cái nộp phạt.
Trên cái trực tuyến này.
Thì em thấy nó khá là hữu ích ạ.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Để nộp phạt qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Người vi phạm có trách nhiệm cung cấp số căn cước công dân.
Điện thoại cho cảnh sát giao thông.
Ghi vào biên bản hành chính.
Khi cảnh sát giao thông cập nhật thông tin.
Biên bản vi phạm giao thông vào cổng dịch vụ công quốc gia.
Hệ thống máy sẽ tự động gửi tin nhắn.
Bao gồm đường link của dịch vụ công.
Số quyết định xử phạt hành chính.
Cho người vi phạm.
Người vi phạm chỉ việc bấm vào đường link.
Nhập số quyết định xử phạt và làm thủ tục nộp phạt.
Khi người vi phạm chấp hành xử phạt xong.
Cổng dịch vụ công quốc gia sẽ gửi.
Biên lai điện tử cho người vi phạm.
Để xuất trình cho cảnh sát giao thông.
Nhận lại giấy tờ bị tạm giữ trước đó.
Hoặc liên hệ với bưu điện.
Để dùng dịch vụ chuyển trả giấy tờ.
Tạm giữ vi phạm giao thông về nhà.
Qua cái việc mà thực hiện cái dịch vụ công.
Trong lĩnh vực xử phạt vi phạm hành chính.
Nâng lên cấp độ 3.
Thì người dân chỉ có việc là.
Đến trụ sở cơ quan công an để nhận lại giấy tờ.
Sau khi đã nộp phạt trực tuyến.
Và sau khi đã nhận được quyết định trực tuyến.
Qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Tiến tới là.
Sau khi kết nối.
Dịch vụ công quốc gia kết nối với cả bưu điện.
Thì người dân không cần phải đến cơ quan công an.
để giấy tờ mà lực lượng cảnh sát giao thông
Chúng tôi sẽ chuyển lại giấy tờ.
Qua hệ thống bưu điện đến địa chỉ.
Của người dân đăng ký.
Trong ngày đầu tiên này thì chúng tôi cũng hướng dẫn.
Một số người dân khác đến xử lý.
Để tuyên truyền với người dân.
Rằng là cái cổng dịch vụ công này đã.
Tiến hành triển khai và người dân có thể.
Thực hiện ở các mức độ 3 và 4.
Để tiến hành nộp phạt một cách.
Dễ dàng và tiện lợi hơn.
Cho người dân.
Để người dân thực hiện được hình thức nộp phạt trên.
Lực lượng cảnh sát giao thông cho biết.
Người vi phạm cần đăng ký một tài khoản đăng nhập.
Tại cổng dịch vụ công quốc gia.
Tại địa chỉ.
Gạch chéo p gạch chéo home.
Gạch chéo dvc.
Thanh toán vi phạm giao thông.
Đồng thời, theo hướng dẫn trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có 9 bước để người dân thực hiện nộp phạt trực tuyến.
Trong 9 bước này.
Người vi phạm phải xử lý thao tác ít nhất.
Ba bước, các bước còn lại hệ thống.
Và các cơ quan có liên quan sẽ xử lý.
Việc người dân không cần phải đi lại.
Làm thủ tục mất 4 lần như hiện nay.
Thay vào đó là ở nhà nộp phạt.
Sẽ là một bước tiến đáng ghi nhận.
Về sự nỗ lực và quyết tâm của lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô.
Trong việc triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Vừa ban hành công điện khẩn số 965.
Yêu cầu lực lượng quản lý thị trường.
Tăng cường kiểm tra giám sát thị trường.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Và xung đột vũ trang giữa Nga và Ukraine. Công điện nêu rõ, dịch.
công điện nêu rõ
dịch bệnh covid mười chín trong nước diễn ra hết sức phức tạp
Cùng với tình hình quốc tế có nhiều biến động.
Do xung đột vũ trang tại Ukraine.
Khiến giá cả của nhiều mặt hàng thiết yếu.
Như xăng dầu, thiết bị, vật tư y tế.
Phòng chống dịch bệnh.
Cho đến những mặt hàng tiêu dùng như lương thực.
Thực phẩm hàng ngày của người dân tăng cao.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình thị trường trong nước.
Trước tình hình trên, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Yêu cầu Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường.
Chỉ đạo toàn lực lượng.
Tăng cường công tác giám sát, quản lý theo địa bàn.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Xây dựng phương án, kế hoạch.
Và thực hiện phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Các tổ chức cá nhân.
Có hành vi lợi dụng thị trường có biến động.
Về cung cầu, giá cả hàng hóa do dịch bệnh.
Hoặc diễn biến bất thường khác để thu lời bất chính.
Với Thủ trưởng Cục Quản lý thị trường.
Các địa phương, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Yêu cầu tập trung quyết liệt chỉ đạo.
Công tác quản lý theo địa bàn, thu thập.
Thẩm tra, xác minh thông tin, giám sát.
Phát hiện kịp thời các diễn biến bất thường.
Của hàng hóa lưu thông trên thị trường.
Nhất là đối với mặt hàng xăng dầu.
và thiết bị vật tư y tế.
Đối với các trường hợp vi phạm, Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên.
Yêu cầu phải xử lý nghiêm.
Kịp thời, không được để xảy ra.
Tình trạng quan liêu, bao che, dung túng.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý.
Tham nhũng, hối lộ trong công tác.
Quản lý thị trường.
tiếp theo chương trình mời quý vị
Cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, tình trạng người dân.
Đốt đồng dọc các tuyến cao tốc quốc lộ.
Làm cho khói che khuất tầm nhìn.
Các lái xe đã được cảnh báo nhiều lần.
Mới đây trên tuyến đường cao tốc Lộ Tẻ Rạch Sỏi.
Thuộc địa bàn của huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến cho hơn chục ô tô bị hư hỏng nặng.
Thời điểm trên, khu vực cao tốc Rạch Sỏi.
Lộ Tẻ bất ngờ xuất hiện khói mù.
Làm cho nhiều lái xe ở cả hai chiều không thể quan sát.
Điều khiển phương tiện.
Tại chiều đường từ Cần Thơ về Rạch Giá.
Xe ô tô 7 chỗ mang biển số Cần Thơ.
Giảm tốc độ do không thể quan sát, bị nhiều ô tô phía sau tông trúng.
Trong đó gồm hai ô tô 4 chỗ, hai ô tô 7 chỗ và ba ô tô tải. Ở chiều ngược lại ngay vị trí trên.
Một xe ô tô 4 chỗ mang biển số thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng bị một ô tô tải bốn chỗ khác đâm trúng.
Tại hiện trường, nhiều phương tiện vỡ nát.
Nằm ngổn ngang trên đường gây ủng tắc giao thông cục bộ.
anh lê thanh hải sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Người điều khiển ô tô 7 chỗ biển số Cần Thơ.
Gặp tai nạn cho biết.
Khi đến địa điểm trên thì có khói dày đặc.
Do người dân đốt rơm rạ trên ruộng.
Gần tuyến đường cao tốc.
Làm đám cháy lan ra hành lang đường cao tốc.
Khói bay về phía đường cao tốc đã gây ảnh hưởng.
Nghiêm trọng tới tầm nhìn của nhiều tài xế.
Dẫn đến các xe không giữ khoảng cách an toàn.
Gây tai nạn liên hoàn.
Ngay sau khi tai nạn, cảnh sát giao thông tỉnh Kiên Giang.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông.
Điều tra nguyên nhân xảy ra tai nạn và thiệt hại.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đang hoàn tất hồ sơ để xử lý hành vi.
Đổ chất thải rắn công nghiệp.
Ra môi trường trái quy định pháp luật.
Đối với ông Phan Thành Công.
Sinh năm 1965, ngụ tại khóm 5 phường 14.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, công an thành phố Cao Lãnh.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng Tháp.
Kiểm tra tại nhà ông Công.
Phát hiện trên 37 tấn chất thải là vỏ và hạt xoài.
Trong tình trạng rỉ nước bốc mùi hôi.
Kiểm tra xung quanh nhà, lực lượng phát hiện nhiều ống nhựa.
Với kích cỡ khác nhau dùng để thải nước.
Và chất thải trực tiếp xuống sông không qua xử lý.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản.
Đồng thời lấy mẫu đem giám định.
Cũng tại cơ sở này, vào khoảng tháng 1 năm 2022.
Cơ quan chức năng cũng đã kiểm tra doanh nghiệp.
Do ông Công làm chủ.
Và yêu cầu khắc phục về các thiếu sót.
Trong xử lý nước thải ra môi trường.
Ngày hôm nay ngày 1 tháng 3.
Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra truy xét nhóm thanh niên.
Mang theo gậy gộc, ống tuyếp sắt.
Khóa cửa nhà dân bắt trộm 10 con gà chọi.
Ở khu vực không chỉ bắt trộm gà.
Nhóm thanh niên này còn đe dọa giết chủ nhà.
Trước đó ngày 28 tháng 2.
Một đoạn clip đăng tải lên mạng xã hội.
Ghi lại cảnh một nhóm thanh niên sáu người.
Cầm theo gậy gọc, ống tiếp sắt.
Phá cửa nhà dân bắt trộm 10 con gà chọi.
Qua tìm hiểu, vụ trộm trên xảy ra.
Ở căn nhà trên đường Quách Điêu, xã Vĩnh Lộc A.
Huyện Bình Chánh vào rạng sáng cùng ngày.
Theo chủ nhà, khoảng 3 giờ 40 phút rạng sáng.
Nhóm thanh niên cầm theo gậy gộc.
ống tuyếp sắt đi trên ba xe máy tới trước nhà.
Sau đó nhóm này đi tới khu vực.
Chuồng gà cạnh nhà cắt khóa.
Lấy 10 con gà chọi khoảng 6 triệu đồng.
Bỏ vào bao. Một đối tượng trong nhóm.
Đã khóa trái cửa khiến những người ở trong nhà.
Không thể ra ngoài. Cũng theo chủ nhà.
Các đối tượng ở bên ngoài còn uy hiếp gia đình nạn nhân.
Nếu cố tình ra ngoài. Liên quan vụ việc.
Công an huyện Bình Chánh đã nắm vụ việc.
Và đang điều tra truy xét các đối tượng.
Ngày hôm nay ngày 1 tháng 3.
Công an quận 1 tp hcm đang điều tra.
Truy bắt nhóm đối tượng ném vỏ chai bia.
Dọa bắn nhân viên của một nhà hàng.
Đóng trên địa bàn.
Hình ảnh từ camera ghi lại.
Khoảng 1 giờ ngày 28 tháng 2.
Một nhóm thanh niên bốn người đi trên hai xe máy.
Tới trước nhà hàng nằm trên đường Nguyễn Thái Bình.
Quận 1 tp hcm. Sau đó hai người ngồi sau.
Bước xuống xe cầm nhiều vỏ chai bia.
Ném vào quán. Một người trong nhóm này.
Còn uy hiếp đe dọa các nhân viên trong nhà hàng này.
Thấy vụ việc có tính chất nguy hiểm.
Các nhân viên ngồi trước cửa hàng.
Hoảng sợ bỏ chạy vào bên trong. Sau khi ném hết.
Vỏ chai bia, một đối tượng còn đe dọa.
Bắn người ở quán trước khi lên xe máy.
chạy khỏi hiện trường. Được biết trước đó.
Vào khoảng giữa tháng 2 đã có một nhóm thanh niên.
Cũng kéo tới nhà hàng này để tạt sơn chất bẩn.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, qua 7 lần tổ chức.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở thành một trong 10 sự kiện văn hóa.
Du lịch tiêu biểu của thành phố.
Nhận được sự quan tâm đông đảo của người dân.
Năm nay lễ hội sẽ được mở rộng với nhiều nét.
Mới quy mô ra nhiều địa bàn du lịch.
Của thành phố.
Lễ hội áo dài tp hcm.
Năm 2022 sẽ khai mạc vào ngày 5 tháng 3.
Tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đánh dấu bước ngoặt cho việc.
Thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước khôi phục.
Lại du lịch, kinh tế và đời sống.
Sau một năm bị ảnh hưởng bởi dịch Covid 19.
Sự kiện gồm 4 chủ đề chính.
Cội nguồn thăng hoa hội nhập thành phố tôi yêu.
Sau lễ khai mạc là nhiều hoạt động hưởng ứng như.
Triển lãm và biểu diễn áo dài.
Các cuộc thi ảnh, cuộc thi vẽ tranh.
Theo ban tổ chức, năm nay điểm mới của lễ hội.
Là sẽ có thêm cuộc thi vận động thiết kế áo dài.
Với chủ đề Áo dài vươn ra thế giới.
Bên cạnh đó là các chương trình.
Truyền cảm hứng về áo dài cho du khách, học sinh, sinh viên.
và người dân thành phố.
Sở Du lịch thành phố dự trù.
Tổng kinh phí thực hiện lễ hội áo dài năm nay.
là 15,5 tỷ đồng, trong đó 10 tỷ đồng.
từ nguồn kinh phí xuất tiến du lịch năm hai nghìn hai mươi hai
Còn lại là nguồn xã hội hóa.
Trong thời gian diễn ra các chương trình.
Của lễ hội, công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Sẽ được ban tổ chức chú trọng và đặt lên hàng đầu.
Giúp người dân và khách du lịch.
An tâm hơn khi tham dự.
Gần một tuần kể từ khi bắt đầu cho phép.
Bán thuốc Monupiravir trên thị trường.
Các nhà thuốc trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Những người mắc Covid-19 cũng chưa được.
Tiếp cận với thuốc kháng virus.
Cơ quan quản lý là Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng tỏ ra lúng túng do chưa được.
Các hướng dẫn cụ thể từ phía Bộ Y tế.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh.
Còn 36 liều thuốc kháng virus miễn phí.
Cho người mắc covid mười chín.
Sở Y tế thành phố khẳng định.
Bán thuốc kháng virus bắt buộc phải có kê đơn của bác sĩ.
Trong khi đó, dù đã bày bán công khai.
Gần một tuần, các nhà thuốc vẫn phải tiếp tục.
Và hướng dẫn từ ngành y tế để bán Monopiravir.
Đây là bước cuối cùng.
Và là cơ sở pháp lý để các cửa hàng.
trước tay bán thuốc điều trị covid mười chín
Cho f đúng chỉ định.
Để mà cái người dân có thể sử dụng được thuốc.
Thì phải được thăm khám.
Phải được xác định là F0.
Phải có cái toa của bác sĩ.
Thì cái chỉ định thuốc.
Thì người bán thuốc mới được bán cái loại sản phẩm này.
Và chúng ta đang chờ Bộ Y tế.
Với cái hướng dẫn thống nhất cho cả nước.
Để cho các cơ sở y tế.
Nhất nhất làm theo, nhất quán làm theo.
Và người dân cũng sẽ giảm.
những cái thủ tục.
Để cho thực hiện.
Việc mà mua.
Và sử dụng thuốc.
Trong khi ngành y tế chưa có câu trả lời.
Để gỡ rối cho doanh nghiệp kinh doanh thuốc.
Thì thị trường thuốc kháng virus online.
Vẫn tiếp tục sôi động.
Nhiều chuyên gia cảnh báo.
Tác hại của việc mua thuốc Monopiravir trôi nổi.
Chất lượng và hàm lượng không đảm bảo.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Đặc biệt là hiện tượng kháng thuốc.
Và nhiều tác dụng phụ kèm theo.
Vì vậy, người dân cần tham khảo ý kiến bác sĩ.
Khi nào cần dùng thuốc kháng virus.
Tránh mua thuốc ở chợ đen.
Trên các website hay mạng xã hội.
Thì người dân phải tỉnh táo.
Phải hiểu là chỉ định nào.
Khi cần dùng Molnupiravir.
Và tránh việc sử dụng.
Những cái mua những cái thuốc.
Trên chợ đen.
Với nhà nước, với ngành y tế.
Thì tôi kiến nghị là tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để cho người dân có nhu cầu.
Được tiếp cận với Molnupiravir.
Vì nếu họ tiếp cận được.
Thì họ sẽ giảm cái nhu cầu sử dụng thuốc ở chợ đen.
Và giảm đi cái tình trạng kháng thuốc.
Rất nguy hiểm cho cộng đồng.
Với việc hỗ trợ tối đa các quy định.
Cho người dân mua thuốc kháng virus.
Cơ quan chức năng cần có các giải pháp cụ thể.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Có nhu cầu tiếp cận với Molnupiravir.
Như vậy sẽ giảm được tình trạng mua thuốc chợ đen.
Thuốc không rõ nguồn gốc.
Đồng thời không nên ràng buộc trách nhiệm quá lớn cho bác sĩ chỉ định toa.
Đặc biệt là bác sĩ y tế cơ sở.
Và bởi vì cái thuốc Molnupiravir.
Là một thuốc tương đối dễ sử dụng.
Nó ít có tương tác thuốc.
Hầu như là không có tương tác thuốc.
Nó ít tác dụng phụ.
Ngoại trừ cái tác dụng phụ mà ảnh hưởng tới thai kỳ.
Ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản.
Là cái điều thì cũng ít sẽ không xảy ra.
Ít xảy ra cho đến nay.
Nhưng mà chúng ta e ngại.
Cho nên là mạnh dạn như bác sĩ tuyến cơ sở.
Thứ hai là cũng đừng có nêu là.
Nêu trách nhiệm bác sĩ phải trách nhiệm này trách nhiệm kia.
Thì để người ta dễ e dè.
Khi mà cho toa.
Ở nước ngoài thì thường người ta có một cái bảng checklist.
Một cái bản kiểm.
Và nếu các bác sĩ đánh giá họ đầy đủ những cái tiêu chí này.
Thì chỉ định cho họ mua.
Và khi đó thì bệnh nhân thì dùng.
Đã bị bệnh thì có thể có nhiều diễn biến khác nhau.
Có thể có nhiều biến cố khác nhau.
Thì các bác sĩ không phải chịu.
Với các biến cố này.
Thì như vậy thì vừa an toàn hơn cho bệnh nhân.
Mà vừa trách bảo đảm cho bác sĩ.
Mà việc quản lý thuốc nó được chặt chẽ hơn.
Bên cạnh việc gỡ rối cho các doanh nghiệp bán thuốc.
Ngành y tế thành phố cũng kêu gọi người dân.
Cần khai báo với trạm y tế khi nhiễm covid mười chín.
Đặc biệt là những đối tượng chưa tiêm đủ liều.
Đối tượng có bệnh nền, người lớn tuổi.
Để được theo dõi cấp phát thuốc theo đúng quy định.
Thành phố Hồ Chí Minh bước vào tuần lễ thứ ba.
Dạy học trực tiếp cho học sinh tất cả các khối lớp.
Từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 không ngừng tăng.
Mục tiêu vừa đảm bảo an toàn cho học sinh.
Vừa duy trì được chất lượng dạy học trực tiếp và trực tuyến.
Trở thành thách thức lớn đối với các trường học.
Trong tuần qua, từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 2.
Đã có 993 học sinh và trẻ mẫu giáo mắc covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh này, các trường đã linh hoạt chuyển đổi.
Hình thức dạy học phù hợp để đảm bảo an toàn cho các em.
Nếu như trước kia khi có F thì cả lớp được cho nghỉ học trực tiếp.
Và chuyển sang học online.
Nhưng theo quy định mới, chỉ những học sinh F1 mới nghỉ học cùng F.
Còn lại vẫn học bình thường nên công việc vất vả hơn rất nhiều.
Nếu học trực tuyến như thế thì sẽ gây một cái khó khăn cho đội ngũ của chúng tôi.
Đối với học sinh trung học cơ sở thì một lớp có 13 thầy cô.
Một thầy cô có thể là dạy nhiều nhất có thể là một khối.
Là 7, 8 tới 10 lớp.
Và nếu như là có lớp này học trực tuyến và lớp kia học trực tiếp.
Thì thí dụ tiết 1 các anh chị giáo viên đang dạy trực tiếp.
Tiết 2 thì giáo viên chúng tôi lại phải tìm một cái chỗ nào đó.
Tương đối là nó bớt ồn ào hay là nó có thể là nó vắng.
Để chúng tôi giảng dạy trực tuyến.
Thì đây là một cái vấn đề khó khăn.
Dù đã lên nhiều kịch bản ứng phó với dịch Covid 19.
Khi đón học sinh đi học trở lại.
Nhưng với số ca f trong trường tăng mạnh.
Khiến nhiều trường đã phải gia.
Tăng, điều chỉnh các biện pháp để thích nghi với thực tế.
Không phủ nhận những lợi ích mà học trực tuyến mang lại.
Nhưng đây cũng chỉ là giải pháp tình thế.
Khi không còn sự lựa chọn nào khác.
Việc học trực tuyến nó cũng có một cái hay.
Nếu có một giải pháp.
Tuy nhiên nó không phải là một cái điều kiện để mà chúng ta thực hiện.
Nó chỉ là giải pháp tình thế.
Nếu một lớp có nhiều em F0.
Thì chúng ta cho nghỉ để nhà lớp học trực tuyến thôi.
Còn những cái lớp còn lại chúng ta vẫn tiếp tục học trực tiếp.
Tuy nhiên chúng ta cố gắng công tác phòng dịch làm sao.
Tốt để chúng ta đừng rơi vào.
Tình huống học trực tuyến.
Để cái quá trình giáo dục chúng ta vẫn diễn ra một cách tốt đẹp.
Học trực tuyến chỉ là giải pháp tình thế.
Khi dạy trực tuyến, giáo viên phải dành thời gian.
Tương tác với học sinh tại nhà.
Nên khó tránh việc cháy giáo án.
Ảnh hưởng hiệu quả truyền đạt kiến thức cho cả hai nhóm.
Do đó, nhiều trường đã chọn phương án.
Gửi video clip bài giảng.
Và phiếu bài tập cho học sinh tự học tại nhà.
Bố trí thêm các tiết phụ đạo.
Giải đáp thắc mắc vào cuối tuần.
Để giảm áp lực trong một tiết dạy trực tiếp.
Của giáo viên.
Tuy nhiên, làm sao để chất lượng dạy học?
Giữa trực tiếp và trực tuyến được cân bằng.
Trong bối cảnh số ca f có nhiều biến động.
Là vấn đề đặt ra đối với ngành giáo dục thành phố.
Giữa cái công tác tổ chức dạy học.
Chuyển đổi giữa trực tiếp và trực tuyến.
Thì chắc chắn nó sẽ có ảnh hưởng.
Đến cái việc tổ chức của nhà trường.
Đến cái chất lượng học tập giữa học sinh.
Khi mà học trực tiếp với lại những em học trực tuyến.
Tuy nhiên về phía chuyên môn.
Thì ngành giáo dục.
cũng có một phương án
Hướng dẫn chỉ đạo ngay từ đầu.
Cho các cơ sở giáo dục.
Là có cái sự quan tâm.
Đối với lại là các em học sinh học trực tuyến.
Khi quay trở lại trường học trực tiếp.
Thì phải có cái kế hoạch.
Rà soát những cái kiến thức.
Những cái nội dung mà các em còn thiếu.
Còn yếu để bổ sung, để bồi dưỡng thêm.
Để cho các em theo kịp những bạn học sinh.
Đang học trực tiếp.
Thực tế cho thấy.
Trong bối cảnh vừa dạy học vừa thực hiện nhiệm vụ.
Phòng chống dịch bệnh.
Các trường đang thiết lập trạng thái bình thường mới.
Nỗ lực duy trì dạy học trực tiếp.
Hạn chế nguy cơ gián đoạn quá trình học tập.
Của học sinh chứ không thể tập trung.
Hoàn toàn vào việc nâng cao chất lượng dạy học.
Trước tình hình đó, Sở Giáo dục Đào tạo.
Tp hcm chỉ đạo các cơ sở giáo dục.
Có giải pháp quan tâm.
Các học sinh học trực tuyến.
Khi các em này trở lại trường học, giáo viên cần ra soát.
Kịp thời bổ sung kiến thức.
Đáp ứng nội dung cốt lõi của chương trình.